Tục chém vào người, vào đầu ông Phúc, lấy cây đèn sứ đập vào đầu ông Phúc với mục đích giết nạn nhân. Nhờ hàng xóm can ngăn đưa đi cấp cứu kịp thời nên ông Phúc không bị mất tính mạng nhưng thương tật với tỷ lệ 61%. Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nghệ An cho biết vừa bắt thêm 4 đối tượng lừa đảo công nghệ cao.
Chiếm đoạt hàng chục tỷ đồng trong nhiều phi vụ lừa bán kết quả lô đề.
Đây là bốn đối tượng còn sót lại trong chuyên án mà công an tỉnh Nghệ An triệt phá từ tháng 1 năm 2019.
Bốn đối tượng gồm Đinh Văn Linh, Trần Văn Trung, Nguyễn Xuân Đoàn, Trần Văn Tiến đều trú tại huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Vào giữa tháng 1 năm 2019, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nghệ An phá thành công chuyên án.
Bắt nhiều đối tượng lừa đảo giao bán kết quả sổ số qua mạng, chiếm đoạt hàng chục tỷ đồng dưới danh nghĩa.
Chuyên gia phân tích kết quả sổ số lô đề chính xác nhất với giá hàng triệu đồng cho mỗi con bạch thủ.
Phòng cảnh sát hình sự đã chứng minh nhóm đối tượng này đã lừa đảo 26 tỷ đồng của các nạn nhân.
Ở nhiều địa bàn trên khắp cả nước và tỉnh Nghệ An chiếm phần lớn.
Sau khi chuyên án bị triệt phá, 8 đối tượng bị bắt giữ, các đối tượng khác bỏ trốn tại khỏi nơi cư trú.
Và tiếp tục lập các trang mạng khác để lừa đảo.
Mở rộng chuyên án giai đoạn 2, sau khi đã thu thập đầy đủ chứng cứ, tài liệu chứng minh hành vi phạm tội.
Ngày 18 tháng 6, bốn đối tượng bỏ trốn đã bị bắt.
Theo hồ sơ điều tra, tổng số tiền mà nhóm bốn đối tượng này lừa đảo là hơn 8 tỷ đồng.
Trong đó Đinh Văn Linh chiếm giữ 4 tỷ đồng.
Sau một thời gian xác lập chuyên án, Công an thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định đã bắt được đối tượng.
Chuyên đột nhập vào các bệnh viện để trộm cắp tài sản.
Đây là một đối tượng hoạt động chuyên nghiệp có sự chuẩn bị kỹ lưỡng khiến nạn nhân không kịp trở tay.
Trà trộn vào các bệnh viện, giả làm người nhà bệnh nhân để chọn mục tiêu gây án là thủ đoạn.
Mà các đối tượng trộm cắp thường sử dụng để lấy tài sản.
Thời gian gần đây, trên địa bàn thành phố Quy Nhơn liên tục xảy ra các vụ trộm cắp với thủ đoạn như vậy.
Sau thời gian điều trị tại bệnh viện, bệnh nhân và người nhà thường có thể trạng mệt mỏi nên ngủ rất say.
Vô tình để kẻ gian thực hiện hành vi phạm tội.
Em cùng với mẹ và chị thì mới chuyển viện cho ba lên đây để chữa bỏng.
Tại vì đi mệt nên đêm đó thì em ngủ hơi sâu.
Lúc mà tầm khoảng 1 giờ hơn em thức dậy.
Thì phát hiện.
Ra túi xách bị mất.
Trước tình hình trên, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Quy Nhơn phối hợp với công an các phường có bệnh viện đóng trên địa bàn để triển khai các biện pháp điều tra mật phục.
Đồng thời, phối hợp lực lượng bảo vệ các bệnh viện thường xuyên theo dõi các đối tượng ra vào bệnh viện có dấu hiệu bất minh từ những chiếc camera lắp đặt trong bệnh viện.
Đầu tháng 6 vừa qua, Công an thành phố Quy Nhơn đã bắt đối tượng Phạm Duy Phú, 40 tuổi, ở huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Bước đầu Phú khai nhận.
Đã thực hiện 5 vụ trộm cắp tài sản gồm tiền và điện thoại ở các bệnh viện trên địa bàn thành phố Quy Nhơn.
Phú cũng đã có 3 tiền án về hành vi trộm cắp tài sản và đều thực hiện ở các bệnh viện.
Nợ nần phải chấp nhận đi trộm.
Em vô bệnh viện thấy người ta khuya, người ta mệt, người ta ngủ say, người ta để đồ sơ hở mình lấy.
Qua sự việc này, người dân khám và chữa bệnh tại bệnh viện cần nêu cao tinh thần cảnh giác.
Để đề phòng các đối tượng lợi dụng sơ hở trộm cắp tài sản và lực lượng bảo vệ tại bệnh viện.
Cần tăng cường công tác tuần tra và tuyên truyền cho người dân để người dân nắm rõ được các thủ đoạn và của các đối tượng.
Khi phát hiện có đối tượng nghi vấn thì các đồng chí lực lượng bảo vệ cần thông báo với lực lượng công an để có biện pháp xử lý kịp thời.
Hiện công an thành phố Quy Nhơn đang tiếp tục đấu tranh làm rõ hành vi trộm cắp tài sản của Phạm.
Đồng thời thông báo cho những ai là nạn nhân của các vụ trộm cắp có thủ đoạn tương tự.
Hãy đến công an thành phố Quy Nhơn trình báo để phục vụ công tác điều tra, xử lý đối tượng.
Vào khoảng 5 giờ sáng nay tại xã Long Điền A, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang đã xảy ra một vụ hỏa hoạn thiêu rụi hoàn toàn một trại mộc.
Với diện tích khoảng 240 m hai và cháy xém một căn nhà, ước tính ban đầu thiệt hại gần 1 tỷ đồng.
Vào thời gian trên, người dân xung quanh phát hiện.
Lửa và khói bốc lên từ bên trong trại mộc nên tham gia dập lửa.
Đồng thời điện báo lực lượng chữa cháy và công an địa phương.
Ngay khi nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực.
Đã huy động hai xe chữa cháy chuyên dụng cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Phối hợp cùng lực lượng chữa cháy tại chỗ khống chế đám cháy.
Sau hơn một giờ đồng hồ, đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Rất may vụ cháy không gây thiệt hại về người.
nhưng nhiều máy móc, trang thiết bị và tài sản có giá trị đã bị thiêu dụi.
Nguyên nhân vụ cháy đang được lực lượng công an tổ chức khám nghiệm hiện trường để điều tra.
Còn tại Quảng Ngãi, trong lúc đi tắm tại hồ bơi khách sạn Sông Trà.
Thành phố Quảng Ngãi, hai cháu bé đã bị đuối nước thương tâm.
Cụ thể vào tối qua ngày 24 tháng 6.
Tại khách sạn Sông Trà trên địa bàn phường Lê Hồng Phong, thành phố Quảng Ngãi.
Sau khi cùng nhóm bạn đến hồ bơi mua vé.
Hai cháu bé là Đỗ Trọng Tiến.
Sinh năm 2008, trú tại xã Tịnh Ấn Đông, thành phố Quảng Ngãi.
Và cháu Nguyễn Thái An sinh năm 2007, chú phường Lê Hồng Phong xuống hồ bơi tắm.
Tại đây hai cháu An và Tiến đã bị đuối nước tại khu vực có nước sâu.
Mặc dù được đưa đi bệnh viện nhưng cả hai cháu đã tử vong.
Sau khi sự việc xảy ra, phía khách sạn đã cho dừng hoạt động hồ bơi.
Hiện công an thành phố Quảng Ngãi đang phối hợp với đơn vị chức năng.
Điều tra làm rõ nguyên nhân dẫn đến vụ đuối nước thương tâm trên.
Nhằm tạo điều kiện thuận lợi nhất cho thí sinh tham dự kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Năm 2019 năm nay, tại Hà Nội, 1.300 cán bộ chiến sĩ lực lượng công an đã được huy động.
Cùng với nhiều trang thiết bị và phương tiện tăng cường phục vụ.
Đảm bảo cho kỳ thi năm nay diễn ra thuận lợi, an toàn và minh bạch.
Ngay từ rất sớm, các lực lượng chức năng đã được triển khai đến tất cả 125 điểm trường thi.
Trên địa bàn toàn thành phố.
Toàn bộ vòng ngoài các điểm thi đều được bảo vệ nghiêm ngặt.
Chỉ cho phép thí sinh dự thi cùng hội đồng.
Giám thị được phép vào trường thi, đảm bảo không để xảy ra tình trạng lộ lọt đề thi.
Gian lận thi cử. Lực lượng cảnh sát giao thông cũng được bố trí túc trực từ 6 giờ sáng.
Tổ chức phân luồng giao thông, nhanh chóng giải tỏa các điểm ùn tắc.
Để phụ huynh và thí sinh đến điểm thi đúng giờ.
Mình đưa cháu đến đây từ rất là sớm và mình cũng đã thấy là các đồng chí cảnh sát giao thông.
Đã có mặt rất là đầy đủ và tham gia tích cực nhắc nhở các vị phụ huynh cũng như là các con.
Mặc dù là đường thì sớm, lượng xe đi lại chưa có nhiều.
Nhưng các đồng chí cũng đã chú ý đến an toàn các con, nhắc nhở phụ huynh.
Là đứng đỗ sát vào lề đường để đảm bảo an toàn cho cả mẹ và con.
Để đảm bảo cho các con thi tốt nhất.
Riêng ngày hôm nay thì tôi nghĩ rằng là các lực lượng chức năng họ làm thì có những lỗi vi phạm.
Thí dụ như xảy ra chẳng hạn thì tất nhiên là cũng nghĩ rằng là bên chức năng người ta cũng tạo điều kiện.
Và xử lý nhanh chóng nhất để các con có thể kịp cái giờ thi cho các con.
Song song với việc phân luồng chống ùn tắc thì các đơn vị cũng được.
Quy định việc xử lý các sự cố, các vụ tai nạn giao thông có liên quan đến các thí sinh.
Có phiếu báo danh dự thi phải kết thúc hoặc tạm dừng trước các buổi thi một tiếng.
Đồng thời bố trí lực lượng và phương tiện, tạo điều kiện đưa thí sinh đến điểm thi đúng giờ.
Khi gặp sự cố xảy ra với các thí sinh.
Trong cái quá trình mà đi thi cũng như là cái việc mà tham gia giao thông trên đường.
Thì nó cũng không tránh khỏi có những cái việc xảy ra.
Thì chúng tôi cũng có cái huy động toàn bộ cán bộ chiến sĩ.
Quán triệt đến cán bộ chiến sĩ.
Chấp hành nghiêm cái điều lệnh trong quá trình thực thi nhiệm vụ.
Cũng như phát huy cái vai trò, cái trách nhiệm của lực lượng cảnh sát giao thông.
Và tận tình giúp đỡ đối với các thí sinh đi thi cũng như người nhà thí sinh.
Gặp những khó khăn trên đường đi thi cũng như ở tại các hội đồng thi.
Bên cạnh đó, các lực lượng chức năng cũng khuyên cáo.
Phụ huynh khi đưa đón hay chờ đợi các thí sinh ở các điểm trường thi.
Nên tuân thủ tuyệt đối sự điều tiết của các lực lượng chức năng.
Tránh để xảy ra tình trạng ùn tắc cục bộ, cản trở giao thông tại cổng trường.
Bên cạnh đó, chủ động lên kế hoạch và chọn lộ trình phù hợp.
Để đến các điểm thi an toàn, thông suốt kịp giờ thi.
Tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an quận 8 thành phố Hồ Chí Minh đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Phú Quý, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại 108/1A.
Thoại Ngọc Hầu, phường Mỹ Long, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cũng phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã.
Của công an quận Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh là đối tượng Hà Học Hùng, sinh năm 1983.
Hộ khẩu thường trú tại 122 thôn Hiệp Thành 2, xã Tam Bố, huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng.
Và đối tượng Nguyễn Thị Hồng Hạnh, sinh năm 1970, hộ khẩu thường trú tại 597 trên 12.
Đường Ba Đình, phường 9, quận 8, tp Hcm, bị phòng cảnh sát hình sự công an tp Hcm.
Ra quyết định truy nã cũng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi hoặc sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Và để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hãy bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.